các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Và ngày mai sẽ có mưa rông bất kỳ thời gian nào trong ngày, lượng mưa cũng được xác định ở mức từ 10 đến 20 mm. Với các tỉnh sâu hơn trong đất liền, vùng từ Cao Bằng, Bắc Cạn, Hòa Bình sang đến Hà Giang, Tuyên Quang và cả Yên Bái.
Ít chịu ảnh hưởng của giải mây hơn nên mưa nhỏ hơn với lượng phổ biến trong khoảng từ 5 đến 10 mm.
Với các tỉnh còn lại như Lào Cai, Sơn La, Điện Biên và Lai Châu không chịu tác động của giải mây này.
Nên đêm nay chỉ có mưa ở một vài nơi.
Về tình hình nhiệt độ ngày mai khu vực này trời nắng, nhiệt độ ở mức cao, phổ biến trong khoảng từ 32 đến 33 độ.
Trong khi ở các khu vực còn lại của Bắc Bộ do có mưa rông nên nhiệt độ chỉ ở mức từ 30 đến 32 độ.
Với miền Trung, thời tiết tiếp tục có sự phân hóa.
Ở các tỉnh phía Bắc, phần từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế vẫn còn chịu tác động của đới gió đông nam ẩm thổi từ biển vào.
Nên trong đêm nay và ngày mai có mưa.
Ven biển các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh là những nơi có mưa lớn với lượng phổ biến trong khoảng từ 10 đến 30 mm.
Nền nhiệt ngày mai ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Ở mức từ 29 đến 31 độ.
Các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ ngày giao động trong khoảng từ 31 đến 32 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận không chịu tác động của đới gió đông nam.
Giải hội tụ nhiệt đới cũng đã suy yếu, vì thế mưa ở các khu vực này chỉ còn xuất hiện ở một vài nơi.
Và nền nhiệt cao nhất trong ngày mai phổ biến ở khoảng từ 33 đến 34 độ.
Giải hội tụ nhiệt đới suy yếu, gió Tây Nam không còn hoạt động mạnh nữa.
Nên mưa ở hai khu vực là Tây Nguyên cũng như.
Là khu vực Nam Bộ tiếp tục giảm dần.
Trong đêm nay, cả hai khu vực này chỉ có mưa ở một vài nơi.
Ngày mai trời nắng và mưa rông ở mức độ giải rác vào buổi chiều.
Nên nhiệt ngày ở Tây Nguyên giao động trong khoảng từ 30 đến 31 độ.
Tại khu vực Nam Bộ phổ biến 32 ba mươi ba độ.
Tuy mưa không lớn nhưng Nam Bộ vẫn đối diện với nguy cơ ngập úng diện rộng.
Là bởi khu vực đang bước vào một đợt chiều cường lớn.
Mực nước tại các trạm vùng hạ lưu sông Sài Gòn Đồng Nai sẽ tiếp tục lên nhanh.
Ngày mai mực nước tại trạm Phú An có thể lên mức xấp xỉ hoặc cao hơn mức báo động 3.
Và duy trì đến hết ngày mười tháng mười.
Cùng với chiều cao thì nước lũ từ thượng nguồn sông Cửu Long vẫn đang dồn về.
Đến ngày tám chín tháng 10, mực nước trên sông Tiền tại Tân Châu lên mức 3,7 m.
Trên mức báo động 1 0,2 m.
Trên sông Hậu tại Châu Đốc là 3,3 m, dưới mức báo động 2 0,2 m.
Tại các trạm chính hạ lưu sông Cửu Long lên mức báo động 3 và trên mức báo động 3.
Trên biển, dưới tác động của đới gió đông nam khu vực Bắc của Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, có mưa rào và rông làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp.
Xuống dưới 10 km, kèm theo nguy cơ về lốc xoáy và gió giật.
Khu vực huyện đảo Trường Sa trời không mưa và có nắng, gió yếu dưới mức cấp 4.
Sóng biển thấp dưới 2 mét, biển lặng, tầm nhìn xa thông thoáng trên 10 km.
Thuận lợi cho các hoạt động ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.